Khu vực các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 10, giật cấp 12, cấp 14.
Các nơi khác thuộc phía Đông Bắc Bộ, Nghệ An, Hà Tĩnh có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 11.
Vùng ven biển từ Nam Quảng Ninh đến Nam Định có nước dâng bão kết hợp với thủy triều cao đến từ 3 đến 4 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trước diễn biến được dự báo là phức tạp của cơn bão số 3, vào 9 giờ sáng nay.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã họp trực tuyến với 28 tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng để triển khai công tác ứng phó.
Trước diễn biến của cơn bão số 3, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã chỉ đạo các địa phương khẩn trương di chuyển lồng bè, đưa tàu vào bờ để tránh bão.
Tính đến sáng ngày hôm nay, đã có trên 30.000 phương tiện neo đậu tại các bến, còn trên 3.000 phương tiện đang hoạt động trên biển nhưng đã nhận được thông báo diễn biến của cơn bão.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã chỉ đạo các địa phương cần thường xuyên cập nhật, theo dõi chặt chẽ diễn biến của cơn bão, kiểm đếm kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động ở Vịnh Bắc Bộ về nơi tránh trú, kiểm tra rà soát các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất, chuẩn bị lực lượng, phương tiện sẵn sàng cứu hộ.

Đến chiều nay, các cơ quan chức năng sẽ cố gắng huy động toàn bộ số tàu thuyền này trở về đất liền. Đáng chú ý, sau cơn bão số 1, rất nhiều tuyến đê kè ven biển của tỉnh Nam Định đã bị sạt lở nghiêm trọng. Do vậy, tỉnh Nam Định đã cấp vật tư nhằm nhanh chóng gia cố, khắc phục tạm thời những tuyến đê kè đã bị sạt. Dự kiến đến 15 giờ chiều mai, các công tác này phải hoàn thành.
Trong khi đó, tại tỉnh Thái Bình, đến thời điểm này gần 100% số tàu thuyền đánh bắt cá đã về nơi neo đậu an toàn.
Tỉnh Thái Bình đang lo ngại nếu bão số 3 đổ bộ vào chiều mai đúng như dự báo, tức là đúng đợt triều cường sẽ gây sóng lớn, một số tuyến đê biển, đê cửa sông trên địa bàn tỉnh Thái Bình sẽ bị tràn và ảnh hưởng nghiêm trọng.
trong khi đó tại tỉnh thái bình đến thời điểm này gần một trăm linh số tàu thuyền đánh bắt cá đã về nơi neo đậu an toàn